Các nhà máy đường ở tỉnh Phú Yên đang phải chịu áp lực trước việc thiếu nguyên liệu.
Nguyên nhân là do năng suất mía giảm mạnh vì nắng hạn kéo dài.
Trước thực trạng này, các nhà máy đường đã đưa ra nhiều chính sách hỗ trợ nông dân.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những năm trước đây, trung bình 1 hectare, ông Võ Văn Út thu được hơn 60 tấn mía.
Nhưng năm nay năng suất chỉ còn 40 tấn.
Với tổng diện tích 39 ha mía, đầu vụ ông được nhà máy đầu tư 20 tấn phân.
Và cho vay 600 triệu đồng để chăm sóc, lãi suất 0,5% một năm.
Mức lãi suất này cuối vụ ông Út phải trả thêm 30 triệu đồng tiền lãi cộng tiền gốc.
Nhưng lại được miễn phí khoản này.
hiện mía có giá tám trăm tám mươi đồng một tấn
muốn còn lãi phải đạt năng suất từ bốn mươi tấn trở lên
Hiện mía có giá 880.000.
Đồng một tấn, muốn có lãi phải đạt năng suất từ 40 tấn trở lên, nên nhiều hộ đã chuyển sang trồng sắn và rừng keo.
Để đồng hành cùng nhau tồn tại và phát triển.
Nhà máy đường thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam.
Đã không tính lãi cho khoảng 10 hộ trồng mía.
Với khoản vay hơn 320 tỷ đồng.
Vụ 19-20 này thì vì cái điều kiện nó nắng hạn quá.
Để hỗ trợ cho nông dân.
Thì công ty chúng tôi không thu lại bất cứ một cái loại hình đầu tư nào.
Và ngoài ra thì công ty đã có đầu tư cho những cái chính sách.
Đầu tư cho thiết bị nông nghiệp.
Thì không tính lãi, thu hồi trong 2 năm hoặc là 3 năm.
Năm nay tiếp tục có cái chính sách hỗ trợ nữa là.
Cứ trồng 1 hectare trồng mới thì chúng tôi hỗ trợ 3,5 triệu.
Và 5 tấn bã bùn giao tận ruộng.
Với vùng nguyên liệu lên đến 21.000 ha.
Phú Yên có diện tích mía lớn nhất khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Có được sự hỗ trợ này của nhà máy.
Không chỉ giải quyết phần nào khó khăn cho nông dân.
Mà còn là cách giúp hai bên gắn kết hơn.
Nhằm hướng tới vùng nguyên liệu mía chủ động nước tưới.
Trước dự báo nắng hạn ngày càng gai gắt.